Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng tiểu ban Kinh tế Xã hội, Đại hội đại biểu toàn quốc Đại hội 13 của Đảng.
Đã chủ trì buổi làm việc với thành phố Hà Nội và 13 tỉnh thành phố thuộc khu vực Đồng bằng Bắc Bộ.
Nhằm đánh giá lại tình hình phát triển kinh tế xã hội trong 10 năm qua và chiến lược 10 năm tới.
Cùng dự buổi làm việc có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng đã nghe lãnh đạo các địa phương đã báo cáo về thực trạng phát triển của địa phương.
Báo cáo kế hoạch giai đoạn 2016-2020, đồng thời kiến nghị đề xuất phương hướng nhiệm vụ giải pháp trong 10 năm tới.
Và tầm nhìn đến năm 2045. Trên cơ sở đó, tiểu ban kinh tế xã hội sẽ tổng hợp phân tích, đánh giá.
Cùng với tình hình chung của cả nước để phục vụ việc xây dựng báo cáo trình Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Tiểu ban cũng đưa ra để nghiên cứu 41 chuyên đề.
Trên các lĩnh vực mà các bộ ngành địa phương, viện nghiên cứu, trường đại học, trong đó có thành phố Hà Nội.
Nhằm xây dựng đề cương chi tiết để trình Hội nghị Trung ương 10 vào tháng 5 tới.
Sau khi có ý kiến góp ý thì sẽ tổng hợp để hoàn thiện báo cáo trình Hội nghị Trung ương 11 vào tháng 10 năm 2019 cho ý kiến.
Sau khi nghe báo cáo, Thủ tướng yêu cầu các ý kiến thảo luận đóng góp cho văn kiện.
Cần tập trung ba nội dung lớn: những kết quả nổi bật, bài học kinh nghiệm, mô hình mới, cách làm sáng tạo.
Những vấn đề cần giải quyết trong thực tiễn tại địa phương, các ý kiến cần đề xuất phương hướng đột phá, sáng tạo cho địa phương.
Đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2045, các đột phá chiến lược 10 năm tới, ngoài thể chế hạ tầng, nguồn nhân lực.
Thì cần tập trung vào nội dung gì để phát triển phù hợp với quá trình hội nhập hiện nay?